Mở đầu bản tin là thông tin đến từ tỉnh Sơn La.
Thưa quý vị, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực bản Kết Hay, xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 10.996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng 962,70 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Súa khai nhận bản thân do hám lợi đã sang bên kia biên giới.
Móc nối với đối tượng người Lào mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cũng vừa bắt giữ 14 đối tượng độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng, bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
mười bốn đối tượng

Đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và huyện Đức Thọ, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Thu giữ nhiều dao kiếm tự chế và một số tăng vật khác liên quan.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh làm rõ nhóm đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc.
Và tỉnh Hà Tĩnh có xích mích với nhau và có xích mích với đối tượng chú thành phố Vinh.
Nên đã hẹn nhau để giải quyết.
Các đối tượng đã điều khiển xe máy với tốc độ cao, dàn hàng ngang trên đường.
Lạng lách, hò hét, bấm còi gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ người đàn ông tử vong.
Được phát hiện trong căn nhà trên đường DT 14 xã Đồng Thạnh.
Theo đó, vào sáng ngày hôm nay, người phụ nữ đến tìm mẹ sống trong căn nhà trên.
Nhưng không thấy ai.
Ra mở cửa, nhìn qua cửa sổ thì phát hiện cụ ông 67 tuổi.
Là chủ căn nhà trên nằm bất động.
Cạnh đó là người phụ nữ ngoài 70 tuổi.
Khi phá cửa vào trong, cụ ông đã tử vong.
Người phụ nữ ngoài 70 tuổi sức khỏe yếu được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an xã Đông Thạnh phối hợp với công an huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đến phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc.
Thông tin về vụ ngộ độc bánh mì tại tỉnh Đồng Nai.
Tính đến 12 giờ ngày hôm nay.
Số ca bệnh liên quan đến vụ nghi là ngộ độc bánh mì băng đã lên tới là 518 ca.
Trong đó có 2 ca tiến triển nặng.
Số bệnh nhân còn lại sức khỏe đang dần hồi phục.
Sau khi ghi nhận sự việc, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã xuống cơ sở bánh mì băng.
nơi các bệnh nhân đã mua bánh mì ăn trước đó để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh.
Tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở.
Đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là 4 người.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tiếp tục tạm ngưng hoạt động.
Kinh doanh cho đến khi có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Sáng ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt giữ đối tượng Võ Chí Cường.
Tuổi, hung thủ đã chém chết một người và làm bị thương nhiều người khác.
Trên địa bàn huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang và huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần.
Thơ. Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 giờ ngày 30 tháng 4.
Công an xã Thạnh Thắng, huyện Vĩnh Thạnh nhận được tin báo của người dân.
Về việc có một đối tượng lạ mặt sử dụng một cây dao bằng kim loại.
Chạy vào nhà và chém liên tục vào người đàn ông Nguyễn Tư Tuấn.
sinh năm 1963 đang nằm trên võng.
Sau đó đối tượng chạy ra khỏi hiện trường.
Tiếp tục chém nhiều nhát vào người em Huỳnh Gia Huy.
Sinh năm 2013, cách đó khoảng 200 mét. Không dừng lại.
Ở đó trên đường di chuyển, đối tượng phát hiện chị Đỗ Thị Bé Hằng.
sinh năm 1994 đang nằm trên võng trước mái hiên nhà.
Và lao vào chém liên tiếp vào người nạn nhân, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nạn nhân Tuấn nhanh chóng được đưa đi cấp cứu điều trị.
Nhưng đã không qua khỏi và tử vong tại bệnh viện.
Sau khi nắm được thông tin trên, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận.
Giám đốc công an thành phố Cần Thơ đã lập tức chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an huyện Vĩnh Thạnh và các địa bàn giáp ranh.
Cử lực lượng cùng chó nghiệp vụ của phòng cảnh sát cơ động xuống hiện trường.
Nhanh chóng truy bắt đối tượng.
Sau hơn 16 giờ tìm kiếm, đến 7 giờ 20 phút sáng 1 tháng 5.
Đối tượng Võ Chí Cường, sinh năm 1995, đăng ký thường trú tổ.
7, ấp Kinh 10A, xã Thạnh Đông B, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị lực lượng chức năng vây bắt khi đang lẫn trốn ngoài đồng.
Tại ấp Thới Trung, xã Thới Đông, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tăng vật thu giữ được gồm hai con dao Thái Lan, hai dao tự chế và một xe gắn máy không biển số.
Qua xác minh nhanh, cơ quan điều tra xác định Cường là đối tượng có bệnh án tâm thần.
Thuộc diện quản lý tại địa phương nơi cư trú, đã được gia đình đưa đi điều trị ba đợt.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đến trưa ngày 30 tháng 4, sau khi kết thúc điều trị đợt 3 trở về nhà được vài tháng.
Cường đã gây ra hai vụ cố ý gây thương tích trên địa bàn huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó tiếp tục đi qua địa bàn huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ gây án làm chết người.
Qua test nhanh đối tượng âm tính với ma túy. Hiện vụ án đang được công an thành phố Cần Thơ điều tra làm rõ.
Công an phường 10, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ đối tượng xông vào trụ sở công an phường 10.
Trên tay cầm một con dao, la hét và có biểu hiện bất thường.
Sau đó dùng dao tấn công một vài người xung quanh, khiến hai người bị thương ở vùng cổ.
Và bụng, trong đó có một chiến sĩ công an.
Công an phường 10 quận 8 đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ Phạm Thị Ngọc Bích, sinh năm 1990.
Tiến hành kiểm tra nhanh, Bích dương tính với ma túy.
Nguyên nhân và hành vi bất thường của Bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 1 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã hoàn tất cáo trạng truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Trong đó, hai cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Đặng Việt Hà bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Trần Kỳ Hình, người tiền nhiệm của Hà, bị truy tố về tội nhận hối lộ và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, các bị can nguyên là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Buông lỏng quản lý, đưa ra nhiều chủ trương trái quy định để nhận hối lộ và chi tiền hối lộ từ các đơn vị trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các chi cục, trung tâm đăng kiểm và doanh nghiệp tư nhân trên địa bàn cả nước với số tiền lớn trong quá trình duyệt.
Cấp mã số thành lập các trung tâm đăng kiểm tư nhân, thẩm định thiết kế cải tạo phương tiện xe cơ giới.
Đăng kiểm định kỳ phương tiện cơ giới đường bộ và thủy nội địa.
Trong đó, có thời gian làm Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021.
Bị can Trần Kỳ Hình nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm.
Sau đó bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Kiểm định phương tiện, thẩm định hồ sơ thiết kế.
Trần Kỳ Hình đã nhận tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng và 23.000 đô la Mỹ.
Tương tự, trong thời gian lên làm cục trưởng thay Trần Kỳ Hình.
Đặng Việt Hà đã để xảy ra tiêu cực có hệ thống trên địa bàn cả nước trong thời gian dài.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền nhận hối lộ của Đặng Việt Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là hơn 40 tỷ đồng.
Trong đó, Đặng Việt Hà hưởng lợi số tiền gần 9 tỷ đồng và 13.000 đô la Mỹ.
Tin tức an ninh trật tự, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Trần Thị Thanh Tiền, trú tại huyện Tam Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Tiền đã đưa ra thông tin gian dối về việc có quen biết với bên ngân hàng chính sách huyện Tam Bình.
Cho các tổ viên vay vốn và tiền đang cần nguồn vốn cho các tổ viên vay lại đáo hạn ngân hàng.
Do tin lời của bị cáo Tiền, một nạn nhân đã cho Tiền vay 27 lần.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022, tổng cộng tiền gốc là trên 6,3 tỷ đồng.
Và sau đó bị cáo Tiền đã khắc phục trả lại một phần tiền cho bị hại.
Và hiện bị cáo Tiền còn nợ tiền người này là trên 2,1 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Tiền không thành khẩn khai báo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thị Thanh Tiền 14 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tang.
Tại khu vực bản Kết Hay, xã Phiêng Pàn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm
996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng 962,70 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Súa khai nhận bản thân do hám lợi đã sang bên kia biên giới.
Móc nối với đối tượng người Lào mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng, Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
thông tin về vụ vận chuyển
Ngộ độc bánh mì tại tỉnh Đồng Nai, tính đến 12 giờ ngày 3 tháng 5.
Số ca bệnh liên quan đến vụ nghi ngộ độc bánh mì băng đã lên tới 487 ca.
Trong đó có 2 ca tiến triển nặng.
Số bệnh nhân còn lại sức khỏe đang dần hồi phục.
Sau khi ghi nhận sự việc, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã xuống cơ sở bánh mì Băng.
Nơi các bệnh nhân đã mua bánh mì ăn trước đó để điều tra.
Tại thời điểm kiểm tra, cửa hàng bánh mì băng không có giấy phép kinh doanh.
Tại địa chỉ khu phố 2 phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là 4 người.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tiếp tục tạm ngưng hoạt động kinh doanh.
Cho đến khi có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Và được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Lực lượng chức năng tiếp tục phối hợp điều tra nguyên nhân vụ nghi ngộ độc thực phẩm.
Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tỉnh Bình Dương.
Bắt nhóm cướp biệt thự, lấy của gia chủ hơn 1 tỷ đồng.
Điều đáng nói nữa là nhóm này thành lập trên mạng xã hội.
Rồi bàn bạc trong nhóm kín và rất manh động.
Đối tượng Tiến ngụ quận 12, đối tượng Sĩ sống lang thang.
Tại chợ Bình Điền, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Và đối tượng Tuấn sống tại Đồng Nai.
Ba đối tượng này kết nối với nhau trong nhóm.
Hội những người vỡ nợ muốn làm liều rồi bàn nhau đi cướp biệt thự.
Các đối tượng đi khảo sát rất kỹ, nhưng trong quá trình này đã bị phát hiện.
Và lực lượng tuần tra 363 đã tuần tra phát hiện ra.
Khi đó chúng tôi đã báo cáo và được chỉ đạo quyết liệt.
Của đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Yêu cầu ban chuyên án phải tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Cả đêm lẫn ngày.
Chúng tôi đã phải mật phục 3 ngày hôm nay.
Thì mới bắt giữ được đối tượng gây án và đảm bảo an toàn cho người dân.
Tiến đã mua ba con dao Thái Lan, băng keo, bình xịt hơi cay.
Găng tay y tế rồi rủ Sĩ Tuấn đi cướp.
Nhưng Tuấn sau đó không tham gia mà về Đồng Nai.
Tối 29 tháng 4, Tiến cảnh giới, Sĩ leo vào biệt thự.
Trên đường Lê Thị Riêng, quận 12.
Khi vừa lấy đi túi xách có hơn 1 tỷ đồng của gia chủ.
Thì bị các lực lượng mật phục ập đến bắt giữ.
Để bắt quả tang, bắt gọn, bắt hết, các trinh sát phải tính toán.
Lường trước nhiều tình huống.
Trong đó quan trọng nhất là bảo vệ tính mạng sức khỏe của gia chủ.
khi nóng nó cũng sử dụng

Cái hung khí khác là mình cũng chưa thể biết hết được, thế cho nên là nó có thằng nó bảo kể cả là vũ khí nóng là chúng nó cũng sử dụng. Đấy, cho nên là cái đấy thì chúng tôi cũng đặt những phương án để phòng ngừa hết tất cả, làm sao để cho cái phương án bắt giữ nó đạt an toàn nhất.
Ghi nhận thành tích phá án xuất sắc.
Ban giám đốc Công an tp Hcm đã có thư khen động viên Công an quận 12.
Và phòng cảnh sát hình sự.
Qua đó biểu dương tinh thần mưu trí dũng cảm của lực lượng tham gia khám phá án.
Chỉ trong thời gian ngắn, các lực lượng đã bắt giữ các đối tượng.
Thu giữ toàn bộ tan vật, trao trả tài sản cho nạn nhân.
Và đặc biệt là đảm bảo an toàn cho gia chủ.
Đây là nỗ lực của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tp hcm.
Trong công tác đảm bảo bình yên cho người dân.
Việc khám phá nhanh vụ án là kết quả của việc thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Của các cấp phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm kiên quyết trong năm hai nghìn.
Đấu tranh mạnh với tội phạm đường phố không ngừng nghỉ.
Phải khám phá 100% các vụ án trộm cướp, giữ bình yên cho nhân dân.
Được sự chỉ đạo quyết liệt của Thành ủy.
Ủy ban dân và ban đốc công an thành phố đã chỉ đạo.
Phòng cảnh sát hình sự là đơn vị chủ công.
Còn lực lượng hình sự các quận huyện đã cùng để góp sức.
Điều tra khám phá 100% về cướp tài sản. 98%.
Về vụ án cướp giật tài sản.
Và chúng tôi sẽ phấn đấu 100% cướp giật tài sản.
Và trong 8 tháng gần đây không còn vụ tạt sơn chất bẩn nào.
Trong quý một năm nay, với quyết tâm mỗi vụ cướp giật là một trọng án.
Các lực lượng công an tp Hcm đã đấu tranh hiệu quả với tội phạm đường phố.
Trong đó tỷ lệ khám phá cướp cướp giật đạt 100%.
Nói cách khác, cứ gây án là bị bắt.
Qua đó kéo giảm sâu loại tội phạm này trong thời gian qua.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an tỉnh An Giang.
Hỗ trợ nước uống và nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Tại xã Tài Văn, xã Trung Bình, xã Lịch Hội Thượng thuộc huyện.
Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, đoàn công tác và đoàn thiện nguyện.
Đã mang theo 19 khối nước sạch, 50 can loại 30 lít đựng đầy nước để sinh hoạt.
Bình nước lọc loại 21 lít, 7 chai nước lọc loại 5 lít.
Và 4.800 chai nước lọc loại 500 ml.
Hoạt động này mang nhiều ý nghĩa thiết thực, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Vì nhân dân phục vụ, góp phần hỗ trợ người dân vượt qua khó khăn.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.